Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 4.
Cùng với cấp ủy, chính quyền, ban ngành đoàn thể địa phương và lực lượng công an cả nước.
Công an thành phố Cần Thơ đã triển khai các lực lượng tại các điểm kiểm tra y tế trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Cửa ngõ vào thành phố để giám sát, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện vào thành phố nhằm phòng ngừa dịch bệnh lây lan. Thưa quý vị và các bạn, hiện tôi đang có mặt tại khu vực cầu vượt đường dẫn cầu Cần Thơ thuộc địa bàn phường Hưng Phú, quận Cái Răng. Đây là một trong những cửa ngõ quan trọng dẫn vào các quận trung tâm của thành phố Cần Thơ và cũng là một trong 5 điểm kiểm tra giám sát y tế trên địa bàn thành phố, được thành lập ngay sau khi chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc cách ly toàn xã hội.
Để phòng chống dịch Covid-19 từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 4. Và mặc dù là trời đang nắng gay gắt, thế nhưng các lực lượng chức năng vẫn tập trung thực hiện nhiệm vụ của mình. Trên tinh thần đó là không để sót bất kỳ một trường hợp nào vào trung tâm thành phố mà không được kiểm tra y tế. Tại khu vực đường dẫn Cầu Thơ, đoạn rẽ vào trung tâm thành phố Cần Thơ, ngang siêu thị Big C, thuộc phường Hưng Phú, quận Cái Răng.
Người và phương tiện tham gia giao thông khá đông.
Dưới cái nắng gay gắt, tiếng ồn của xe cộ, nhưng các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ tại điểm kiểm tra y tế như lực lượng công an.
Quân sự thành phố, y tế và sinh viên trường đại học y dược, cao đẳng y tế và đoàn viên thanh niên được tăng cường.
Vẫn tập trung cao độ với công việc của mình, với tinh thần không bỏ sót một trường hợp đi vào thành phố mà không được kiểm tra y tế.
Là một trong những lực lượng chủ chốt, cảnh sát giao thông luôn phải có mặt 24 trên 24 giờ để tổ chức phân luồng giao thông.
Không để xảy ra ủn tắc, đồng thời ra hiệu lệnh dừng xe để lực lượng y tế đo thân nhiệt, kiểm tra y tế.
Lấy thông tin, lịch trình đối với tất cả phương tiện và người đi vào thành phố.
Dù có chủ trương về cách ly xã hội, nhưng lượng người và xe lưu thông vẫn còn khá đông trong những ngày đầu thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên đã không xảy ra cảnh mất trật tự, ùn ứ.
Hầu hết người dân đều có ý thức chấp hành để lực lượng chức năng kiểm tra y tế.
Nói chung là được giao phụ trách để điều hành chỗ cái hoạt động chỗ này.
Thì tôi nhận thấy là tất cả các thành viên tham gia trực tại chốt đều có cái tinh thần trách nhiệm rất là cao.
Mọi người phối hợp rất là chặt chẽ, rất là nhịp nhàng, phối hợp rất là tốt, luôn hỗ trợ cho nhau trong cái quá trình thực hiện.
Về ý thức của người dân thì.
Đa số thì họ cũng có biết về cái tình hình dịch bệnh Covid-19 này.
Cũng ý thức được cái giữ gìn vệ sinh cá nhân của bản thân nè.
Rồi đi ra ngoài đường thì phải đeo khẩu trang, rồi không có tụ tập đông người.
Thì nói chung là đa số thì cũng có ý thức.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, khó lường.
Công tác phòng chống đang bước vào thời điểm quyết liệt nhất.
Cần Thơ cũng đã xuất hiện 2 ca mắc bệnh từ nước ngoài về.
Hàng trăm người vẫn còn cách ly tập trung tại các trung tâm.
Với tinh thần.
Chống dịch như chống giặc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
Quyết tâm thực hiện có hiệu quả chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về cách ly xã hội nhằm ngăn ngừa tình hình dịch bệnh COVID-19 lây lan trên địa bàn.
Góp phần cùng với cả nước đẩy lùi dịch bệnh, đưa cuộc sống trở lại như thường ngày.
Công an thị xã Từ Sơn vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ ổ nhóm 5 đối tượng gây ra hơn 30 vụ trộm cắp xe máy.
Tại các khu trọ của công nhân trên địa bàn tỉnh.
Đối tượng gồm Nguyễn Quang Thuận 27 tuổi, Phạm Văn Sơn 28 tuổi.
Nghiêm Văn Tuấn 25 tuổi, Phạm Văn Duy 20 tuổi.
Cùng chú tại thôn Quảng Lãm, xã Hán Quảng, huyện Quế Võ.
Và Nguyễn Trọng Cường, 25 tuổi, ở thôn Thượng Thôn, xã Đông Tiến, huyện Yên Phong.
Trong đó Nguyễn Quang Thuận là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Thuận cùng đồng bọn thường xuyên di chuyển qua các khu trọ của công nhân.
Khi thấy sơ hở trong việc bảo quản tài sản.
Các đối tượng còn lại sẽ đứng ngoài cảnh giới.
Còn Thuận trực tiếp đột nhập dùng vam phá khóa trộm cắp xe máy.
Rồi mang về phòng trọ tại khu phố Tam Lư, phường Đồng Nguyên, thị xã Tử Sơn.
Tại đây các đối tượng tháo biển số, thay biển giả rồi mang đi tiêu thụ.
Lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Công an thị xã Tử Sơn đã thu hồi 7 xe tăng vật và ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với năm đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong quá trình tuần tra bảo đảm an ninh trật tự, kiểm tra thực hiện giãn cách xã hội.
Và đeo khẩu trang của người dân phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công an phường Hoàng Văn Thụ phối hợp với công an phường Mai Động thuộc quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Trong hai ngày 5 và 6 tháng 4 đã liên tiếp truy bắt thành công hai đối tượng đang bị truy nã toàn quốc.
Đối tượng bị bắt giữ ngày 5 tháng 4.
Là Trần Văn An, sinh năm 2003, quê quán xã Bình An, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Là đối tượng đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 7 ngày 20 tháng 3 năm 2020.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa về tội trộm cắp tài sản.
Tiếp đến ngày 6 tháng 4, công an phường Hoàng Văn Thụ tiếp tục bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Bắc.
Sinh năm 1993, quê quán xã Hải Hòa, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 5 ngày 9 tháng 1 năm 2020 về tội cướp giật tài sản.
Hiện hai đối tượng đang được công an phường Hoàng Văn Thụ hoàn tất hồ sơ để bàn giao cho đơn vị ra lệnh truy nã.
Tại tỉnh Trà Vinh, Công an huyện Càng Long vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với Đặng Ngọc Thanh, 27 tuổi.
Trú tại xã An Trường, huyện Càng Long số tiền 12 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi cung cấp nội dung thông tin sai sự thật, vu khống, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Và danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Cụ thể, từ ngày 27 tháng 1 đến ngày 14 tháng 2 năm 2020, lợi dụng tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Đặng Ngọc Thanh thường xuyên sử dụng tài khoản Facebook Đặng Thanh để đăng tải nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc.
Sai sự thật về tình hình dịch bệnh covid mười chín gây hoang mang trong nhân dân và ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Tại cơ quan công an, Đặng Ngọc Thanh đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và viết cam kết không tái phạm.
công an huyện hòa văn
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam một đối tượng.
Trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 3, Đỗ Văn Điệp quen biết một số đối tượng trên mạng xã hội thông qua chơi game online.
Và được số người này hướng dẫn thủ đoạn lừa tiền thông qua việc chiếm đoạt mã OTP của các tài khoản ngân hàng.
Mới đây, Điệp đã thu thập được danh sách thông tin của các chủ tài khoản của ngân hàng Techcombank.
Và tiếp cận được với chị Lâm Thị Thảo, chú tại huyện Hòa Vang.
Dưới danh nghĩa là nhân viên của ngân hàng, Điệp yêu cầu chị Thảo cung cấp số tài khoản và mã pin.
Với thủ đoạn này, Điệp đã chiếm đoạt số tiền gần 40 triệu đồng của chị Thảo.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam vừa làm rõ 10 đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Tạm giữ khẩn cấp 4 đối tượng, tiếp tục củng cố tài liệu xử lý 3 đối tượng khác và truy bắt 3 đối tượng đang lẩn trốn.
Trước đó vào ngày 8 tháng 3, tại tuyến đường gần cầu vượt Liên Túc, Phạm Văn Chiến trú tại huyện Thanh Liêm.
Đã xảy ra mâu thuẫn với Đoàn Tuấn Anh cùng một số người khác.
Sau đó Tuấn Anh cùng nhóm bạn rủ thêm người đến quán internet tại xã Liêm Thuận, huyện Thanh Liêm.
Đánh Chiến bị thương với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 12%.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm đã nhanh chóng thu thập thông tin.
Xác minh làm rõ và bắt giữ khẩn cấp 4 trong số 10 đối tượng gây ra vụ việc trên.
Gồm Đoàn Tuấn Anh, Đoàn Văn Khánh, Nguyễn Đức Trung và Nguyễn Công Hoan.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền là hơn 5 tỷ đồng của các tiểu thương kinh doanh dầu ăn.
Tôn Nữ Thanh Huyền, quê tại tỉnh Thừa Thiên Huế, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố.
Từ năm 2016 đến tháng 8 năm 2019, Huyền được công ty Tường An giao nhiệm vụ giới thiệu và bán hàng cho các tiểu thương ở Đà Nẵng.
Nữ nhân viên này đã gian dối với khách hàng thông tin công ty Tường An đang có chương trình khuyến mại giảm giá với điều kiện khách hàng mua số lượng lớn và thanh toán tiền một lần.
Từ đây, Huyền đã lừa đảo 6 bị hại mua dầu ăn khuyến mại với số tiền gần 5 tỷ đồng.
Sau khi bại lộ, Huyền bị sa thải, nhiều bị hại đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Đột nhập vào nhà hàng xóm trộm cắp 170 triệu đồng.
Đối tượng Dương Văn Thoại, trú tại thị trấn Hòa Vinh, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Bị công an huyện Đông Hòa ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào khoảng 5 giờ ngày 3 tháng 3, Thoại thấy gia đình ông Nguyễn Văn Đinh và bà Nguyễn Thị Kim Trung.
Hàng xóm của Thoại không có nhà nên Thoại đã dỡ ngói leo vào nhà ông Đinh lấy trộm số tiền 170 triệu đồng.
Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã thu hồi hơn 160 triệu đồng và trả lại cho người bị hại.